Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố 8 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bắt tạm giam 7 đối tượng cùng chú tại tỉnh An Giang và một đối tượng đang bị tạm giam trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước giữa nhóm của Nguyễn Nguyên Thành.
Chú huyện Thoại Sơn với nhóm của Mi Đen nên nhóm của Thành đã nảy sinh ý định đánh trả thù.
Vào đêm ngày 17 tháng 1 năm 2023, nhóm của Thành phát hiện nhóm Mi Đen đi cổ vũ sau trận chung kết AFF Cup giữa đội tuyển Việt Nam và Thái Lan.
Thành cùng Ngô Trọng Vương, Ngô Ngọc Hà, Trịnh Trí Nhẫn và 8 đối tượng sử dụng dao tự chế và hung khí đuổi chém nhóm Mi Đen.
Trong lúc rượt đuổi, Thành đã dùng dao tự chế chém Võ Quốc Khiêm tử vong.
Sau thời gian tích cực điều tra xác minh làm rõ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người gây dối trật tự.
Công cộng, quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Nguyên Thành về hành vi giết người.
Vương, Hà và Nhẫn cùng về hành vi gây dối trật tự công cộng.